Hòn Chuối cách cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau 17 hải lý về phía tây.
Do nằm ngoài biển khơi nên mọi sinh hoạt đều vô cùng khó khăn.
Tuy nhiên, trong nhiều năm qua, các chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối đã khắc phục khó khăn.
Bằng cách tự cung tự cấp như trồng rau, nuôi lợn rừng, gia cầm.
Một mặt là cung ứng chất dinh dưỡng, tăng chất lượng bữa ăn cho lực lượng chiến sĩ.
Mặt khác còn giúp mang về cho đơn vị nhiều lợi ích kinh tế khác.
Mời quý vị cùng với phóng viên truyền hình nhân dân đến với đảo Hòn Chuối. Hòn Chuối có diện tích 7 km vuông nhưng đa phần là đồi núi, rừng và đá sỏi. Do vậy, để có được nguồn đất để gieo trồng đòi hỏi.
Các chiến sĩ nơi đây phải đi thu gom lá cây để ủ phân xanh hay thu gom đất mềm ở các khe núi, vùng lõm khác trên hòn để trồng rau với đủ các loại rau củ như cải xanh, diếp cá, rau muống, đậu bắp, bầu, rau quế đu đủ, từ đó giúp các bữa cơm của các anh chiến sĩ biên phòng Hòn Chuối có đủ rau xanh, sạch và bổ dưỡng.
Bên cạnh đó, tận dụng vị thế núi đồi, các nguồn cây cỏ trên hòn.
Nên ngoài việc nuôi gà vịt, gần đây đơn vị đã nuôi thêm giống heo rừng và dê.
Với hình thức tận dụng thức ăn thừa của đơn vị và thả rong, qua đây mang lại nhiều lợi ích thiết thực.
Hiện nay số lượng gia cầm, gia súc đã lên tới hàng trăm con lợn rừng, 20 con dê và hơn 30 con gà vịt.
Từ nguồn thực phẩm tự cung tự cấp này không những giúp nâng cao chất lượng bữa ăn cho các anh chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Mà còn giúp giảm chi phí nhập thực phẩm của đơn vị hàng năm lên đến vài chục triệu đồng.
Như công tác tăng gia sản xuất của đơn vị thì chủ yếu là phục vụ bữa ăn hàng ngày.
Cung cấp chất dinh dưỡng sức khỏe cho bộ đội để đảm bảo công tác tốt.
Tạo cái nguồn quỹ để hỗ trợ cho anh em trong những.
Việc ở đảo vừa cách trở xa xôi, sự thiếu thốn khó khăn mọi mặt là chuyện thường nhật, nhất là vấn đề nước ngọt.
Có lúc vào mùa khô mỗi biên chế chỉ được sử dụng 3 lít nước trên ngày.
Lượng nước ít ỏi này vừa để dành cho sinh hoạt cá nhân, giặt giũ lại vừa tận dụng cho tưới rau trồng trọt.
Khó khăn là thế nhưng với sự kiên trì chịu khó và quyết tâm cải tổ chất lượng bữa ăn cho các anh em chiến sĩ.
Nên việc gia tăng sản xuất nhằm tự cung tự cấp các thực phẩm thiết yếu là một việc làm vô cùng thiết thực.
Và gần như là một nhiệm vụ mới đối với người lính biên phòng Hòn Chuối. Vào mùa khô thì điều kiện nước nôi ngoài này rất là khó khăn. Ở đây luôn trông chờ mùa mưa đặng để anh em có điều kiện sinh hoạt được thoải mái hơn. Rồi một phần là để tích trữ nguồn nước đảm bảo cho tưới tiêu cây trồng, rau cải rồi cung cấp một nguồn lương thực cho anh em để có sức khỏe.
Hiện nay đồn biên phòng Hòn Chuối còn đầu tư thêm 4 lồng bè để nuôi cá bớp.
Ước tính mỗi năm mang về cho đơn vị vài trăm triệu đồng.
Nguồn lợi này vừa làm quỹ hoạt động của đơn vị, đồng thời được quy về tiền thưởng cho các anh em chiến sĩ.
Cũng như gia đình của họ trong các kỳ lệ lộc.
Hậu phương vững chắc sẽ là nguồn động viên lớn lao cho các anh chiến sĩ an tâm hơn.
Vững niềm tin hơn để hoàn thành tốt nhiệm vụ bám đảo, giữ biển và giữ sự bình yên cho đất nước.